Nằm trong chuỗi sự kiện tôn vinh doanh nhân doanh nghiệp Thăng Long 2020, giải góp sao vàng lần thứ 6 năm 2020 đã được tổ chức.
Những năm qua, giải Gôn Sao Vàng không chỉ là một hoạt động thể thao đơn thuần.
Mà thông qua đó là cầu nối trực tiếp giữa các doanh nghiệp và lãnh đạo các sở ban ngành.
Cùng giao lưu văn hóa thể thao, tăng cường gắn kết và hợp tác trong công việc.
Năm 2020, giải hướng tới chào mừng Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13.
Thi đua lập thành tích chào mừng Đại hội đại biểu lần thứ 17 Đảng bộ thành phố Hà Nội.
Chào mừng ngày giải phóng thủ đô mùng 10 tháng 10, kỷ niệm 1010 năm Thăng Long Hà Nội.
Ngày Doanh nhân Việt Nam 13 tháng 10 và 25 năm thành lập Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa thành phố Hà Nội.